Vào ngày mai ngày 13 tháng 7, dự kiến Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Một số đơn vị phân tích cho biết trong lần điều chỉnh này thì giá xăng có thể giảm nhẹ.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho biết giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore bắt đầu chững lại.
Trong khi đó, giá dầu có xu hướng tăng so với chu kỳ trước.
Một số đơn vị kinh doanh xăng dầu dự báo vài ngày gần đây giá xăng đã quay đầu đi xuống.
Và sát với bình quân của chu kỳ trước, nên có khả năng kỳ điều hành này.
Cơ quan quản lý sẽ giữ nguyên giá hoặc chỉ giảm nhẹ ở mức 50 đồng một lít xăng và tăng nhẹ 200 đồng một lít dầu.